Phát triển chính phủ điện tử và cổng dịch vụ công trực tuyến hướng đến chính phủ số, mô hình và giải pháp công nghệ.
Là chủ đề của Hội thảo quốc gia về chính phủ điện tử lần thứ 15 được tổ chức vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công cuộc xây dựng chính phủ điện tử ở nước ta trong năm 2019 có nhiều chuyển biến tích cực.
Tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 tăng gấp đôi.
Hệ thống trục liên thông văn bản quốc gia phục vụ gửi, nhận văn bản điện tử.
Giữa các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước, hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ.
Đến hết tháng 8 năm 2020, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia cung cấp hơn 1.000 dịch vụ công trực tuyến.
Đạt hơn 60 triệu lượt truy cập, trên 235.000 tài khoản đăng ký và trên 295.000 hồ sơ thực hiện trực tuyến trên cổng.
Theo cái khung kiến trúc chính phủ điện tử của chính phủ số ngành giáo dục.
Chúng tôi đã dần dần đang triển khai dần dần những sản phẩm cốt lõi.
Tiến tới sản phẩm mà nó liên quan đến người.
Cuối cùng giáo viên, học sinh và phụ huynh.
Việt Nam hiện tăng hai bậc, xếp hạng 86 trên 194 toàn thế giới và 6 trên 11 Đông Nam Á.
Vì vậy, để đạt được mục tiêu năm 2025 nằm top 4 quốc gia hàng đầu tại Đông Nam Á.
Và nhóm 70 quốc gia dẫn đầu về chính phủ điện tử thì còn rất nhiều việc phải làm.
Hiện nay các cái kênh thông tin là quá nhiều.
Thì cho nên chính vì vậy cái việc cái thông tin tuyên truyền của chính quyền đến người dân là vô cùng khó khăn.

Nhiều thông tin mà họ cần phải quan tâm.
Thì làm thế nào để tạo ra cái tương tác trực tiếp giữa người dân và chính quyền, đó là câu chuyện vô cùng khó.
Tại hội thảo này, tập trung giới thiệu mô hình, lộ trình, giải pháp công nghệ.
Nhằm phát triển cổng dịch vụ công trực tuyến và chính phủ số.
Ngoài ra diễn ra 3 phiên chuyên đề, sáng tạo năng động trong hoạt động quản lý.
Vận chuyển, giao nhận và kho bãi, chuyển đổi số ngành giáo dục và xây dựng môi trường giáo dục 4.
Giáo dục thông minh và chuyển đổi số hoạt động trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe.